Thực hiện nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng.
ban hành vào tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải và Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã tiến hành việc phát hành thẻ xe buýt miễn phí cho người dân.
Thưa quý vị, mới đây thì thành phố Hà Nội vừa tiến hành việc cấp phát thẻ xe buýt miễn phí đối với những người trên 60 tuổi.
Hộ nghèo, người khuyết tật, người có công với cách mạng.
Theo nghị quyết của Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội về việc ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Và theo những ghi nhận thì những ngày vừa qua tại các trạm điều hành và bán vé xe buýt trên toàn thành phố.
Thì mỗi ngày có hàng nghìn người dân đã đến để đăng ký thủ tục làm thẻ xe buýt miễn phí. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mỗi ngày trung bình tại các trạm điều hành và bán vé tháng xe buýt có khoảng 1.000 người xếp hàng để đăng ký và lấy thẻ miễn phí.
Mặc dù phải xếp hàng chờ vì số lượng người rất đông, tuy nhiên người dân lại không gặp nhiều khó khăn trong việc đăng ký. Tôi ra đây là lúc.
Mặc dù vậy, một số người dân cũng tỏ ra chưa hài lòng vì thời gian chờ để được cấp thẻ khá lâu. Bây giờ phải một tháng sau mới được lấy. Thế thì nếu mà.
Những ngày này, do số lượng người đăng ký quá lớn, các đơn vị phụ trách việc cấp phát thẻ xe buýt miễn phí đã điều động tối đa nhân lực để hỗ trợ cho người dân đăng ký được dễ dàng.
Các bác cũng đến để làm nó số lượng rất là đông. Thế thì hiện nay là hàng ngày là chúng tôi tiếp nhận khoảng trên 4.000 các bác cao tuổi, chủ yếu là người cao tuổi, trên 90% là người cao tuổi để đến làm cái vé miễn phí. Việc cấp phát thẻ xe buýt miễn phí cho người cao tuổi là một chính sách mới và rất có ý nghĩa.

Tuy nhiên, việc thực hiện cấp phát thẻ xe buýt nên được tiến hành với nhiều hình thức khác nhau để tránh xảy ra tình trạng quá tải.